Ubnd tp Hcm vừa có văn bản chỉ đạo các ngành chức năng về việc tăng cường quản lý.
Các cơ sở lưu trú du lịch trong thực hiện việc phòng chống dịch COVID-19.
Đây cũng được xem là một trong các nguồn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Nếu không được kiểm soát chặt chẽ.
Theo đó, kể từ ngày 1 tháng 4 đến hết ngày 15 tháng 4, các sở du lịch, y tế, thông tin và truyền thông.
Cùng Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân các quận, huyện kiểm tra, giám sát thực hiện.
Việc tạm ngưng tiếp nhận khách đăng ký mới tại các cơ sở lưu trú trên địa bàn thành phố.
Nếu các cơ sở lưu trú có khách đang ở còn trong thời gian đã đăng ký thì tiếp tục phục vụ.
Và phải nắm đầy đủ thông tin cá nhân của khách, bao gồm cả tình trạng sức khỏe, lịch trình di chuyển.
Hiện nay, các loại hình kinh doanh theo mô hình homestay, nghỉ dưỡng và các hình thức tương tự.
Chủ yếu khai thác các căn hộ chung cư cao cấp, nhà riêng nguyên căn để cho khách thuê phòng.
Đây cũng được xem là một trong các nguồn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Nếu không được kiểm soát chặt chẽ.